Nhằm chia sẻ với hệ thống y tế và người dân, nhiều mạng lưới nền tảng kết nối khám bệnh online được hình thành.
Và đến nay đã kết nối trực tuyến với hàng nghìn bác sĩ trên cả nước.
Trong đó, mạng lưới thầy thuốc đồng hành với hơn 2.000 bác sĩ và tình nguyện viên đã và đang hoạt động hết sức tích cực.
Để tư vấn giải đáp thắc mắc về COVID-19 và các bệnh lý thường gặp, cũng như đặt lịch khám bệnh từ xa cho bệnh nhân.
Là bác sĩ của Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương, nhận thấy tình hình Covid đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bác sĩ Nguyễn Thành Quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thầy thuốc đồng hành để tư vấn sức khỏe trực tuyến cho các bệnh nhân F không triệu chứng.
Hoặc các F1 có liên quan đang phải cách ly tại nhà.
bác sĩ nguyễn thành quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thể thuốc đồng hành để tư vấn sức khỏe trực tuyến cho các bệnh nhân f không triệu chứng hoặc các f một có liên quan đồng hành
bác sĩ nguyễn thành quân đã đăng ký tham gia vào mạng lưới thể thuốc đồng hành để tư vấn sức khỏe trực tuyến cho các bệnh nhân f không triệu chứng hoặc các f một có liên quan đồng hành
Người nhiễm và nghi nhiễm covid mười chín trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có bất cứ thắc mắc nào cần giải đáp thì gọi vào đường dây nóng.
Sau đó sẽ được các y bác sĩ, nhân viên y tế của mạng lưới thầy thuốc đồng hành trả lời.
Ngoài ra, tổng đài của mạng lưới cũng sẽ ghi nhận, phân loại thông tin, chuyển đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Để kịp thời tư vấn, thăm khám sức khỏe qua điện thoại và hỗ trợ đặt lịch khám cho các ca bệnh khẩn cấp.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành sẽ có hiện tại bây giờ đến gần 5.000 tình nguyện viên.
Trong đó khoảng 1/3 là các bác sĩ đến từ rất là nhiều địa phương trên toàn quốc.
Thì số bác sĩ này sẽ gọi điện và phân loại nguy cơ của nhóm bệnh nhân đó.
Trung tâm y tế các quận huyện tại tp hcm tiếp nhận thông tin từ các ca bệnh.
Sau đó gửi tới mạng lưới thầy thuốc đồng hành để triển khai các hoạt động tư vấn sức khỏe.
Các ca bệnh không triệu chứng, nguy cơ nhẹ sẽ được các bác sĩ tư vấn 2 lần một ngày để tự điều trị.
Với ca bệnh có triệu chứng thì được hỗ trợ từ xa, các ca bệnh nặng sẽ được chuyển viện điều trị.
Đã có hơn 50 lượt gọi từ các bác sĩ tới các F, F1 có liên quan.
Để tư vấn điều trị thông qua mô hình này.
Công việc hàng ngày của mình thì tư vấn cho khoảng mỗi bác sĩ thì khoảng 50 đến 100 bệnh nhân.
Hàng ngày thì cũng phải dậy từ sớm để tư vấn điều trị.
Các bác sĩ sẽ trực tiếp sàng lọc bệnh nhân, sàng lọc nguy cơ thấp cho đến nguy cơ cao.
Mọi người rất là nhiệt tình và cùng chung sức và góp sức nhỏ.
Rất nhỏ bé của mình.
Để có thể giảm tải bớt cho tuyến đầu chống dịch.
Vì thế khi tham gia mạng lưới thì điều đầu tiên chúng tôi cảm thấy là.
Chúng tôi đã thực sự là đã thực hiện được vai trò của mình.
Tức là tư vấn, chăm sóc và hỗ trợ bệnh nhân khi họ cần đến.
Phát hiện được những bệnh nhân nặng để hỗ trợ cùng với y tế địa phương để ứng cứu cho bệnh nhân.
Với những giải pháp trong điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ, không triệu chứng.
đang được bộ y tế và các bác sĩ đề cập nhật
Các địa phương triển khai sẽ giúp tập trung nguồn lực chữa trị cho bệnh nhân nặng.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng cảnh báo người dân khi cách ly điều trị tại nhà.
Luôn tuân thủ các quy định và khi thấy có những biểu hiện bất thường.
Phải liên hệ với y tế địa phương hoặc cấp cứu 115.